Một đối tượng có hành vi nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam vừa bị cơ quan chức năng của thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang phát hiện.
Đối tượng là Mai Văn Đạt nhập cảnh trái phép từ Campuchia về xã Phú Lộc, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Tháng 10 năm 2020, Đạt qua Campuchia để làm ruộng, đến nay đã thu hoạch lúa xong nên chạy xuồng máy từ Campuchia trở về Việt Nam thì bị người dân phát hiện, trình báo cơ quan chức năng.
Cơ quan chức năng tiến hành lập biên bản, tiếp tục xác minh làm rõ và đồng thời tiến hành đưa đối tượng Đạt đi cách ly tập trung theo quy định.